Tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, bên cạnh việc tiến hành phong tỏa, chốt chặn đối với khu vực có người nhiễm.
Địa phương này cũng đã chủ động cải tạo, chuyển đổi một số trường học thành khu cách ly để phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ngay sau khi nắm thông tin các ca nhiễm trên địa bàn và những người tiếp xúc gần F1, F2, huyện Hòa Vang đã chủ động khoanh vùng dập dịch.
Cải tạo trường tiểu học số 1 Hòa Nhơn thành khu cách ly với công suất khoảng 200 người để phục vụ công tác phòng dịch.
Xã Hòa Nhơn cũng bố trí lực lượng túc trực giám sát y tế ứng phó với mọi tình huống tại đây.
Tuy thời gian triển khai gấp rút, nhưng đến nay khu cách ly này đã cơ bản bảo đảm công tác y tế cũng như điều kiện sinh hoạt cho người thực hiện cách ly.
Và cung cấp cơ bản đầy đủ các trang thiết bị và tất cả những cái gì cần thiết nhất để cho cái khu cách ly đi vào hoạt động. Với mục tiêu là làm sao đó là đảm bảo được cách ly an toàn và đáp ứng được mọi cái nhu cầu của người dân trong khu cách ly. Với tinh thần chống dịch như chống giặc, ngay trong đêm qua, Ủy ban nhân dân xã Hòa Phước đã huy động tối đa các lực lượng tại chỗ.
Tiến hành cải tạo điểm trường này thành khu cách ly tập trung với công suất khoảng 130 người, bố trí đầy đủ điều kiện sinh hoạt cho những người thực hiện cách ly.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, số người nghi nhiễm dự kiến tăng lên, xã Hòa Phước cũng đã tăng cường lực lượng để cải tạo trường tiểu học số 2 Hòa Phước.
Thành khu cách ly để phục vụ công tác phòng chống dịch.